Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, theo luật bảo hiểm xã hội mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ được nhà nước hỗ trợ tiền đóng.
Theo mức chuẩn hộ nghèo của khu vực nông thôn.
Đối với người tham gia thuộc hộ nghèo, 25% đối với người tham gia thuộc hộ cận nghèo.
Đối với các đối tượng khác.
Đây là hình thức hỗ trợ nhằm tăng cường tính hấp dẫn của bảo hiểm xã hội.
Mở rộng diện bao phủ bảo hiểm xã hội toàn dân.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Năm 2017, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đạt 291.000 người.
Mục tiêu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong năm 2018 là sẽ tiếp tục mở rộng.
Diện bao phủ bảo hiểm xã hội tự nguyện ở những nhóm đối tượng khác nhau.
Hôm nay, cán bộ bảo hiểm xã hội đến thu tiền đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Của chị Nguyễn Thị An ở phường Nghi Hòa, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Chị An đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện được 9 năm.
Khi nghe cán bộ thông báo từ ngày 1 tháng 1 năm nay.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ được nhà nước hỗ trợ mức đóng.
Chị tin rằng đó là chính sách tích cực cho người dân.
Đặc biệt là người nghèo ở khu vực nông thôn như chị.
Chính sách mới này thì mọi người nên tham gia bảo hiểm. Theo như nguyện vọng của tôi, mà nếu như được chính sách mới như thế thì nên tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện như này. Nó có nhiều ưu điểm, nó có nhiều lợi ích cho mình. Chỉ tính riêng ở thị xã Cửa Lò, hiện mới có 636 đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Ở phường Nghi Hòa có 60 hộ với 325 nhân khẩu.
Thì chỉ có 10 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo cán bộ tuyên truyền, sở dĩ tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm xã hội hạn chế là bởi.
Hiện nay đang có xu hướng người dân tham gia các loại hình bảo hiểm tư nhân nhiều hơn bảo hiểm xã hội của nhà nước.
Mặc dù kinh tế của các hộ gia đình không mấy khá giả.
Khi tôi đi tham gia cái bảo hiểm xã hội tự nguyện này thì tôi thấy cái nhận thức của dân cũng nhận thức được đầy đủ về cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nhưng mà cái số người tham gia nó còn rất hạn chế bởi vì có nhiều cái lý do.
Thứ nhất là họ thấy cái bảo hiểm xã hội tự nguyện là cái lợi trước mắt không có.
Thứ hai nữa là cái kinh tế của gia đình, cái thu nhập của họ đây là dân đa số là nông nghiệp.
Cho nên là cái nguồn tài chính để mà.
Đóng góp vào cái bảo hiểm xã hội cũng rất là khó khăn.
Khảo sát thực tế của cán bộ bảo hiểm xã hội ghi nhận.
Người dân đang được tuyên truyền tiếp cận với nhiều loại hình bảo hiểm khác nhau.
Trong đó có cả bảo hiểm tư nhân và bảo hiểm xã hội của nhà nước.
Nhưng không có thông tin chính xác để có thể lựa chọn loại hình bảo hiểm phù hợp với khả năng tài chính của bản thân và gia đình.
Khi tham gia một cái bảo hiểm gì đó thì mình vẫn muốn nắm bắt được rõ.
Và là cái quyền lợi và lợi ích của mình sau này nữa.
Nói chung là không phải riêng tôi cũng như kiểu các hộ khác thì họ cũng muốn tham gia.
Nhiều hộ lắm, nhưng mà những kiểu là cái hiểu biết chưa là cao á.
So với nhiều hộ dân nghèo ở phường Nghi Hòa.
Kinh tế gia đình chị Phạm Thị Hưng có phần khá hơn.
Cả gia đình chị đều tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm nhân thọ với mức chi phí khoảng 15 triệu đồng một người một năm.
Còn bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ khoảng 5 triệu đồng.
Một người một năm thì chị vẫn băn khoăn chưa tham gia.
Trong khi đó, theo kinh nghiệm của chị Nguyễn Thị An.
Hoàn cảnh gia đình không mấy khá giả.
Chồng đi làm ăn xa, một mình nuôi ba con nhỏ.
Kinh tế gia đình làm nông nghiệp là chính.
Nên khi có chút vốn, chị đã tính đến việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để lo cho bản thân và con cái sau này.
Chị cũng đã tìm hiểu kỹ nhiều loại hình bảo hiểm khác nhau.
Và lựa chọn giải pháp chắc chắn cho tương lai lâu dài.
Như hãng bảo hiểm nhân thọ AIA các thứ thì lợi nhuận trước mắt nó cao.
Nhưng mà cái rủi ro nó cũng cao.
Thì thế là tôi quyết định tham gia cái bảo hiểm xã hội tự nguyện này là sau này mình có lương.
Rồi nói không phải ấy.
Lỡ mà rủi ro mà chết chóc ấy, thì con mình được hưởng tiền tuất tới 18 tuổi.
Không chỉ riêng thị xã Cửa Lò mà ở nhiều địa phương trên cả nước.
Công tác vận động tuyên truyền người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đang gặp nhiều khó khăn do thị trường đang có quá nhiều loại hình bảo hiểm hấp dẫn người dân.
Theo ước tính, cả nước có khoảng 40 triệu lao động khu vực phi chính thức.
Có thể tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy nhiên, thực tế chỉ có 0,5% tham gia.
Chưa kể một số người tham gia một thời gian lại xin rút.
Đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện tăng hàng năm nhưng rất chậm.
Trong số 291.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện hiện nay.
Chỉ có khoảng 30% là đối tượng mới.
Còn lại là những người đã có thời gian tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đóng tiếp bảo hiểm xã hội tự nguyện để đủ điều kiện được hưởng lương hưu.
Người tham gia bảo hiểm bắt buộc được nhà nước hỗ trợ mức đóng, có 5 chế độ ưu đãi.
Còn bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ có hai chế độ là hưu trí và tử tuất.
Bảo hiểm bắt buộc có giám định tỷ lệ về độ tuổi, sức khỏe để nghỉ hưu trước tuổi.
Còn bảo hiểm xã hội tự nguyện phải đủ 60 tuổi và đủ năm mới được hưởng lương hưu.
Chính vì vậy, việc tham gia loại hình bảo hiểm bắt buộc hay bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng khiến nhiều người cân nhắc.
Để giải quyết bất cập này, tăng tính hấp dẫn của bảo hiểm xã hội tự nguyện với người dân.
Đặc biệt là với nhóm đối tượng có thu nhập thấp.
Chính sách an sinh xã hội của nhà nước đã quy định rõ mức hỗ trợ dành cho ba nhóm đối tượng.
Là hộ nghèo, hộ cận nghèo và người lao động tự do.
Lãnh đạo Bảo hiểm xã hội thị xã Cửa Lò và các cái bộ phận liên quan, anh em nghiệp vụ.
Thì hiện nay đang còn triển khai tích cực phối hợp với các cấp, các chính quyền tại địa phương.
Để triển khai cái chính sách của nhà nước hỗ trợ trong cái năm 2000.

Tuy nhiên, ba nhóm đối tượng trên vẫn đang là nhóm có thu nhập thấp nhất trong xã hội. Để hoàn thành mục tiêu bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân, người.
Nghèo đã được nhà nước hỗ trợ tối đa mức đóng.
Nếu tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện kéo dài.
Thì sẽ khiến người dân lo ngại về tài chính và quyền lợi thụ hưởng.
Vì vậy, về lâu dài, chính sách an sinh xã hội sẽ phải cân nhắc về các điều luật quy định.
Để tạo thuận lợi hơn cho người dân.
Theo tôi thì là nên là nhà nước có một cái chính sách mở rộng hơn.
Nghiên cứu lại thứ nhất là về cái độ tuổi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Không thể là so sánh là cái mức độ tuổi như là loại hình tham gia bắt buộc được.
Bởi vì cái tham gia bắt buộc là đang còn có cái sự hỗ trợ của nhà nước về cái tỷ lệ đóng.
Và cái người lao động bắt buộc tham gia thì chỉ đóng trên cái cơ sở tiền lương.
Cái tỷ lệ đóng rất thấp.
Còn nếu như mà cái loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện mà để kéo dài cái độ tuổi như vậy.
Thì tôi tin chắc rằng là cái này là một cái thực trạng.
Khó để cho vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo tôi thì nhà nước nên kiểm tra lại, xem xét lại cái chính sách để làm sao phù hợp với lòng dân.
Dân nó cảm thấy nó thuận lợi thì nó tham gia được hiệu quả hơn.
Trong thời gian đầu năm 2018, Bảo hiểm xã hội thị xã Cửa Lò sẽ phối hợp với các cấp chính quyền ngay tại địa phương.
Các khối trưởng, nhân viên đại lý tại phường.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền sâu rộng đến mọi tầng lớp nhân dân.
Nhất là người lao động tự do, người lao động trong các gia đình nông lâm ngư nghiệp.
Giúp họ hiểu rõ hơn về quyền lợi thụ hưởng từ chính sách mới về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trong cái đợt này thì chúng tôi sẽ phối hợp để làm sao mà tuyên truyền đến tận người dân.
Và đến những người đã tham gia và đang chưa tham gia, đặc biệt là đối với những người chưa tham gia.
Và có cái mức độ thu nhập thấp để làm sao vận động họ tham gia trong năm 2018 để nhằm đảm bảo cái quyền lợi.
Phạm vi đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện theo quy định là khá rộng.
Trong đó có những người có điều kiện kinh tế nhưng việc phát triển đối tượng chưa tương xứng với tiềm năng.
Do nhận thức của người dân về bảo hiểm xã hội tự nguyện còn nhiều hạn chế.
Để mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, trước mắt, công tác tuyên truyền cần tập trung giúp cho người dân khu vực nông thôn hiểu.
Với mức đóng được nhà nước ưu đãi, người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ được hưởng lợi ích lâu dài.
Thay vì bỏ ra một số tiền lớn để được hưởng lợi ích trước mắt mà một số loại hình bảo hiểm tư nhân hiện đang quảng bá.
Thưa quý vị, bảo hiểm xã hội tự nguyện giúp người dân có thể tích lũy lĩnh lương hưu khi về già.
Đó là tính ưu việt của chính sách an sinh xã hội đối với mọi đối tượng khác nhau.
Nhất là với những người không có hợp đồng lao động, không có việc làm ổn định, kinh tế khó khăn ở khu vực nông thôn.
Chương trình Điểm tựa tương lai đến đây là hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.